cũng là rất khó khăn bởi vì như

Kéo lợi dụng xúi.
và cái tên của tổ chức này thì qua điều tra
Phái viên miền Nam được phái ra Bắc hoạt động. Tên này có sức ảnh hưởng rất lớn đối với đồng bào dân tộc và giáo dân trên.

thế nhưng mà rồi sau đó lại có
những nguồn tin khác nói rằng

Thế rồi nó nói rằng là cái tổ chức này đã có một cái hệ thống từ trung ương đến địa phương, thậm chí nó còn nêu tên một số cán bộ trung ương, nói rằng.
Là những ông này cũng trong tổ chức.
Lừa bịp người dân. Cho nên có những người người ta vào mà sau này khi mà trong quá trình đấu tranh mình phát hiện ra, mình gặp gỡ người ta.
thế thành ra là cái giai đoạn đầu là
lực lượng an ninh cũng chưa xác định được
đây là một tổ chức phản động hay là hai tổ chức phản động
Có những âm mưu gì lấy yếu tố then chốt để lực lượng an.
Ninh Thanh Hóa có thể đưa ra các phương án đấu tranh phù hợp. Cái giai đoạn đầu của cái chuyên án này cũng là rất khó khăn, bởi vì như nãy nói là.
đây là tổ chức phản động đảng cách mạng
Quốc gia Việt Nam. Thế nhưng mà rồi sau đó lại có những cái nguồn tin khác nói rằng nó là Hội Liên hiệp Quốc dân Việt Nam. Thế rồi đối tượng cầm.

một thằng hay là ba thằng
Cầm đầu không biết là một thằng hay là ba thằng. Những trinh sát của ta.
Đã thâm nhập và tiếp cận.
Người dân ở nhiều địa bàn khác nhau.
Nhằm thu thập thông tin về hoạt động.
Thủ đoạn và âm mưu của tổ chức này.
Bản thân đại tá Tống Xuân Nhuận.
Khi ấy đang là giám đốc công an Thanh Hóa.
Nhưng cũng đã trực tiếp xuống.
Địa bàn cùng anh em.
Ông cùng với một trinh sát nữ.
Đã hóa trang thành hai cha con.
Đi mua lương thực ở những vùng này.
Qua trò chuyện, tiếp xúc.
Với người dân, họ đã nắm được.
Một số thông tin vô cùng quan trọng.
Hiện nay, Đảng Cách mạng Việt Nam.
Đang giáo diết tuyên truyền.
Vận động người dân ở bảy huyện.
Cả miền núi, miền xuôi.
Trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Nhiều cơ sở hoạt động bí mật của chúng.
Đang bắt đầu thành lập.
Cơ cấu tổ chức có cả bí thư tri bộ.
Thậm chí một số cán bộ đảng viên.
Của Đảng Cộng sản cũng bị chúng rụ rỗ lôi kéo.
Trên địa bàn huyện Thường Xuân.
Tổ chức Đảng Cách mạng Việt Nam.
Đã chỉ đạo thành lập tri bộ.
Gọi là chi bộ 41.
Địa điểm đóng tại thôn Mạ.
Một bản của đồng bào dân tộc Thái.
Do tên Lữ Văn Cả hay còn gọi là.
Mo Ben làm bí thư.
trên địa bàn huyện thường xuân

tổ chức đảng cách mạng việt nam

một bàn của đồng bào dân độc thái do tên lữ văn cả hay còn gọi là tri bộ bốn mươi một địa điểm đóng tại thôn mạ
Lợi dụng sự bức xúc của quần chúng nhân dân để chúng tuyên truyền để hạ uy tín của cán bộ, bôi nhọ danh dự. Rồi lợi dụng sự bất mãn của một số cán bộ đảng viên khi bị chúng ta đấu kiểm điểm.
Chúng lợi dụng đấy để mua chuộc, lôi kéo vào tổ chức. Tổng hợp thông tin từ các mũi trinh sát báo.
và nhận thức của nhiều người dân vẽ ra

Triển được mấy trăm đảng viên, trong đó có 35 người là cán bộ đảng viên cấp xã cả tin nhẹ dạ.